Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 06 năm 2018, trong đó quy định rõ chính sách đối với 4 đối tượng giáo viên mầm non.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 20 tháng 2 tới đây.
Theo Nghị định số 06/2018 NDCP, giáo viên mầm non bao gồm cả phó hiệu trưởng.
Làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong định mức giáo viên được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Ở các cơ sở giáo dục mầm non công lập.
Nếu đủ tiêu chuẩn chức danh giáo viên mầm non hạng 4, mã số 5 trở lên.
Thì được ký hợp đồng lao động, xếp lương ở chức danh giáo viên mầm non hạng 4, mã số 5.
Theo bảng lương quy định tại Nghị định số 204/2004 NDCP ngày 14 tháng 12 năm 2004 của Chính phủ.
Về chế độ tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Nghị định số 17/2013 NDCP ngày 19 tháng 2 năm 2013 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của.
Nghị định số 204 2004 NDCP và được hưởng các chế độ, chính sách theo quy định hiện hành.
Như giáo viên mầm non là viên chức trong các cơ sở giáo dục mầm non công lập.
Thời gian và bậc lương hưởng khi thực hiện chế độ hợp đồng lao động được nối tiếp để xếp lương.
Và thực hiện chính sách khi được tuyển dụng theo chế độ hợp đồng làm việc.